Năm 2019, tuyến cao tốc nối từ Bắc Giang đến Chi Lăng hoàn thành 64 km đầu tiên nối hai tỉnh phía Đông Bắc với thủ đô Hà Nội.
Vâng, và tuy nhiên đến năm 2018 dù đã chuyển hình thức đầu tư BOT, nhưng việc triển khai dự án vẫn rơi vào bế tắc do gặp nhiều khó khăn về nguồn vốn.
Đây cũng là dự án quan trọng của khu vực phía Bắc mà ngành giao thông vận tải xác định có tính kết nối kinh tế cao.
Và đây là những cái công trình trọng điểm quốc gia kết nối các vùng miền để phát huy tác dụng tốt nhất.
Rất mong các đại biểu Quốc hội các tỉnh ủng hộ nghiên cứu và xem xét những dự án trọng điểm để chúng ta có thể triển khai trong thời gian sắp tới.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất hiện nay của dự án chính là nguồn vốn.
Trong tổng mức đầu tư 8.310 tỷ đồng của dự án, nhà đầu tư đã cam kết góp 1.750 tỷ đồng vốn chủ sở hữu.
Tổ chức tín dụng đã thống nhất cho vay 2.000 tỷ đồng, ngân sách địa phương bỏ ra 1.000 tỷ đồng để hỗ trợ dự án.
Vấn đề quyết định đến sự thành bại của dự án lúc này chính là nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước từ nguồn ngân sách trung ương để bảo đảm tính khả thi trong phương án tài chính.
Và đề nghị chuyển ở cái mức đầu tư hiện nay là 8.310 tỷ, 8.310 tỷ với nhà đầu tư góp là 1.750 và tỉnh Lạng Sơn cũng đã cam kết là góp đến 1.000 tỷ.
Mà trong khi đó thì cái nguồn vốn Lạng Sơn rất ít.
Ngân hàng BIDV đã cam kết hỗ trợ 2.000 tỷ và đề nghị là nhà nước sẽ sắp xếp để bố trí 2.160 tỷ để cho cái việc giải phóng mặt bằng các công trình phụ trợ như thực hiện với các cái công trình cao tốc khác.
Và cũng ngân hàng nhà nước cũng xem xét để bố trí cho vay 1.400 tỷ.
Tôi cho rằng đây là một phương án rất là hợp lý để có thể đưa cái công trình này vào xây dựng để bảo đảm hoàn thành tiến độ cũng như để phát huy hiệu quả kinh tế xã hội của nó.
Nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước từ nguồn ngân sách trung ương có vai trò quyết định đến cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng.
Bởi khi nguồn vốn này được khơi thông, công trình tập trung triển khai sẽ chấm dứt tình trạng kết thúc chơi vơi của một dự án vốn được kỳ vọng là đòn bẩy phát triển kinh tế xã hội các tỉnh phía Bắc.